Võ Thị Diễm My là tên cô gái gắn liền xuyên suốt việc điều tra, truy tố, xét xử vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nhiều năm qua, cô gái tên Diễm My vẫn mất tích bí ẩn khi gia đình, cơ quan điều tra đều tốn công sức đi tìm.
Cô gái này đang ở đâu? Tại sao cô lại tuyên bố đoạn tuyệt đến tu tập tại Tịnh thất Bồng Lai và mất tích bí ẩn 4 năm nay?
Chiều ngày 16 tháng 5 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An phát thông báo truy tìm cô gái tên là Võ Thị Diễm My, 23 tuổi, ngụ tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra liên quan vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại Tịnh thất Bồng Lai, tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về lý do, theo cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Gia đình Diễm My có đơn cầu cứu, đề nghị sự giúp đỡ từ phía công an để bảo vệ an toàn cho cô gái này.
Đồng thời trong quá trình điều tra vụ án, ngành tố tụng tỉnh Long An cũng xác định Diễm My có liên quan đến hoạt động phạm tội của một số bị can là người sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Võ Thị Diễm My, sinh năm 1999, là con gái ông Võ Văn Thắng, trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm 2019, dư luận ở Long An dậy sóng.
Người đại náo tỉnh thất Bồng Lai để tìm Võ Thị Diễm My.
Cuộc giải cứu đã biến thành ẩu đả giữa nhóm của ông Võ Văn Thắng và nhóm sinh sống ở tỉnh thất Bồng Lai do ông Lê Tùng Vân đứng đầu.
Theo ông Thắng, tháng 9 năm 2019, Diễm My bỏ nhà và đến tỉnh thất Bồng Lai để tu.
Vụ việc được gia đình cô trình báo công an địa phương.
Ngày 5 tháng 10 năm 2019, gia đình ông Thắng tiếp tục gửi đơn trình báo công an xã Hòa Khánh Tây yêu cầu tìm kiếm con gái đang ở trong tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, công an địa phương kiểm tra vẫn không phát hiện Võ Thị Diễm My.
Ngày 21 tháng 10 năm 2019, ông Lê Tùng Vân gọi điện thoại cho ông Võ Văn Thắng, thông báo cho gặp con gái Diễm My nhưng không được đưa đi.
Ông Thắng đến tỉnh thất Bồng Lai và gặp được con gái sau đó.
Ông khuyên con gái về nhà, nhưng cô gái chạy ra sau tỉnh thất trốn tránh.
Cuối năm 2019, công an huyện Đức Hòa kiểm tra tỉnh thất Bồng Lai.
Lực lượng chức năng phát hiện Võ Thị Diễm My.
Có sức khỏe không tốt nên đã bàn giao cho gia đình ông Thắng chăm sóc.
Tuy nhiên, sau khi về nhà, Diễm My đã leo tường rào bỏ trốn khỏi nhà và mất tích từ đó.
Thông tin ông Lê Tùng Vân, chủ cơ sở thờ tự tại tỉnh thất Bồng Lai, nay là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Bị khởi tố hàng loạt tội danh, đã nhận về sự quan tâm lớn đặc biệt của cơ quan an ninh điều tra tỉnh Vĩnh Long, khởi tố về tội loạn luân.
ADN của thầy ông nội trùng khớp với một số người đang sống trong tỉnh thất.
Đến nay, nhiều người tò mò về mối quan hệ đặc biệt của ông Vân với những người này.
Trong đó có cô gái tên là Diễm My, sinh năm 1999, sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, từng có khoảng thời gian tu tập tại Tịnh thất Bồng Lai.
Sau khi quyết định đến đây quy y, gia đình của My đã mất liên lạc với con gái.
Bố mẹ cô đã sử dụng đủ các nguồn từ công an, YouTube, thám tử, thậm chí gieo thưởng 1 tỷ đồng cho ai tìm được con, nhưng kết quả nhận về đều vô vọng.
Vì sao Diễm My lại quen và nhất quyết bỏ gia đình để đến chỗ ông Lê Tùng Vân tụ tập, để rồi không rõ tung tích?
Trước đó, xuất hiện tại một sự kiện tại Bình Dương, chị họ của Diễm My từng lộ diện.
Cô gái này đã kể về quá trình mình và em họ gặp Huyền Trân, thí sinh trong cuộc thi âm nhạc.
Cô gái này cho hay, khi mới quen, không biết Huyền Trân là người đến từ tỉnh thất Bồng Lai, mà chỉ biết cô là thí sinh của The Voice Kids.
Khi thấy Huyền Trân tham gia The Voice Kids, mình đã hâm mộ em ấy.
Ngoài giọng hát, chính hoàn cảnh mồ côi không cha không mẹ của Trân khiến mình cảm mến.
Sau này, nhân chuyến từ thiện tại Vũng Tàu vào tháng 4 năm 2019, có sự góp mặt của Huyền Trân nên mình mới rủ My đi cùng.
Bởi em họ mình là người sống nội tâm, ít tiếp xúc với mọi người nên muốn em ra ngoài khuây khỏa, người này kể.
Kết thúc chuyến từ thiện, cả hai chị em được mời về tỉnh thất Bồng Lai.

Sau đó, vì bận việc học và đi làm nên cô gái này không quay lại tỉnh thất.
Mẹ nhiều lần dùng các biện pháp khác nhau để thuyết phục con gái về nhà nhưng không có hiệu quả.

Khi báo đài đăng tin tức về tỉnh thất Bồng Lai là cơ sở có dấu hiệu lừa đảo phạm pháp.
Diễm My từng cho rằng.
Chính bố mẹ là người đứng sau.
Nói xấu tỉnh thất. Khi ấy.
Cô gái trẻ còn đòi đoạn tuyệt.
Huyết thống nếu bố mẹ còn ngăn cản.
Mình xuất gia. Sau này.
Không hiểu vì sao, lý do gì.
Diễm My được cho là đã rời khỏi.
Tỉnh thất, gia đình cũng mất tin.
Con kể từ đó.
Trước đó, trả lời trên báo chí.
Một tu sĩ của tỉnh thất Bồng Lai.
Từng lên tiếng xác nhận Diễm My.
Có khoảng thời gian tu tập tại đây.
Tuy nhiên, cô gái này chỉ ở đó.
Một thời gian rồi rời đi.
Vụ việc của Diễm My từng khiến.
Tỉnh thất Bồng Lai đại náo.
Ông Lê Tùng Vân khẳng định.
Mình không lôi kéo, rụ rỗ cô gái này.
Chuyện cô Diễm My.
Cô ý đi tu, muốn biết chuyện tình.
Riêng, bên trong thì phải hỏi riêng.
Của Diễm My. Muốn biết tại sao.
Cô Diệu My bỏ nhà đi tu thì.
Không thể hỏi thầy được, bởi vì thầy.
Có trong cuộc đâu, phải hỏi cô Diễm My chứ.
Cô có ẩn tình gì?
Cô có gì xích mích với mẹ của cô?
Với ba cô.
Chứ hỏi thầy.
Đổ thừa cho thầy dụ dỗ.
Làm sao dụ dỗ được?
Làm sao mà thầy đủ tiền bạc, cơ sở vật chất?
Để dụ dỗ cô Diễm My được.
Ông Lê Tùng Vân khẳng định.
Người đứng đầu tỉnh thất Bồng Lai cũng khẳng định.
Trong thời gian Diễm My ở đây.
Ông đã đăng ký giấy tạm trú cho cô.
Diễm My tu ở đây.
Là do em nó thấy mấy đứa nhỏ.
Được thầy giáo dục có lễ phép.
Có tài năng, đậu 2 năm liền.
Thách thức danh hài, rồi Diễm My.
Có thích, nó thấy chỗ có tài.
Nó thích, nó tu, chứ làm sao.
Mà thầy dụ nó được.
Thầy cho Diễm My ở, thầy đăng ký tạm trú.
Trên công an. Công an cho phép.
Đăng ký, có giấy tờ, có sổ.
Sách đàng hoàng. Thầy làm đúng.
Pháp luật nhà nước, không có gì sai cả.
Ông Thắng bà Mai nói.
Thể bắt cóc Diễm My. Bắt cóc.
Mà lại có giấy tạm trú, ông Vân cho biết.
Trước đó, cha mẹ.
Diễm My chia sẻ, từ nhỏ cô.
Rất ngoan hiền, nhưng sau khi gặp.
Được nhóm Tỉnh thất Bồng Lai, cô hoạt.
Toàn thay đổi và một lòng quyết tâm tu tập.
Tại đây. Mặc dù bố mẹ.
Nhiều lần dùng các biện pháp khác nhau để.
Thuyết phục nhưng vẫn không hề có hiệu quả.
Mẹ Diễm My từng đến Thiền Nam.
Bên bờ vũ trụ và van xin ông.
Lê Tùng Vân rằng xin ông hãy.
Trả con gái về cho tôi sẽ.
Làm từ thiện cho ngôi chùa của ông.
Tuy nhiên, ông ấy từ chối.
Ông Lê Tùng Vân bảo không cần.
Tiền, chỉ cần Diễm My ở lại đây.
Nó đã trên 18 tuổi rồi.
Lúc đó tôi đã.
Tự hỏi rằng chỉ vì.
Con bé trên 18 tuổi mà tôi phải.
Mất con hay sao? Vào.
Cuối năm 2019, chúng tôi.
Đưa My về nhà từ trụ sở công an.
Lúc đó con bé hoảng.
Loạn lắm. Nó liên tục.
Gào thét rằng người ta bắt cóc nó.
Nó hét lớn chúng tôi không phải.
Ba mẹ nó, tôi đau khổ vô cùng.
Về nhà tôi lo cho.
Con từng bữa ăn giấc ngủ.
Tôi gọi bác sĩ tâm lý chữa trị cho nó.
Dần dần con bé ổn định.
Khỏe mạnh hơn trước. Lúc ấy.
Vợ chồng chúng tôi mừng lắm.
nhưng không có gì
Cho cháu đi học trở lại.
Xây dựng lại cuộc đời.
Vậy mà trong lúc tôi đưa My đến trường học.
Nó xin đi vệ sinh rồi thả tay tôi.
Chạy vụt đi trong đám đông.
Tôi ngất xỉu ngay tại chỗ.
Đó là lần cuối cùng tôi được nhìn thấy con.
Ngày 11 tháng 6.
Tôi đã đi tìm My khắp mọi nơi.
Người ta nói thấy ở Bến Tre.
Vợ chồng tôi lặn lội đi xuống.
Người ta nói ở chùa nọ.
Chúng tôi cũng đi xe đến nơi.
Tôi và anh Thắng chưa bao giờ bỏ qua.
Bất kỳ thông tin nào.
Để có thể tìm thấy con.
Diễm My, cô gái từng khiến Tịnh thất Bồng Lai.
Hay còn gọi có tên khác là.
Thiền A bên bờ vũ trụ.
Đại náo từng trở thành chủ đề thu hút.
Trong đó có một vụ việc.
Khiến cha mẹ của Diễm My là bà Đoàn Thị Tuyết Mai.
Và ông Võ Văn Thắng rất đau lòng.
Là sau khi bỏ trốn lần cuối.
Cô gái đã được gửi đơn thư.
Cũng như đăng tải video tố giác ba mẹ mình.
Có nhiều hành vi không đúng với cô.
Trong suốt 8 tháng ở nhà.
Đoạn video đăng tải.
Vào cuối tháng 10 năm ngoái.
Diễm My cho biết trong suốt thời gian.
8 tháng ở nhà, cô bị giam cầm.
Trong bốn bức tường và không hề hạnh phúc.
Tôi bị giam cầm như thú.
Không có điện thoại, giấy tờ tùy thân.
Chứng minh thư nhân dân.
Họ canh chừng 24 trên 24.
Tôi đang sống giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Mà như trong tù vậy.
Không chỉ vậy, trong đoạn video.
Được đăng tải trên YouTube đó.
Diễm My còn nhắc đến việc ba mình.
Liên tục có những hành vi xâm hại đối với cô.
Và lên kế hoạch tiêu diệt.
Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Cho rằng ba mình là một người tàn độc.
Làm những việc hại người.
Và mẹ cô biết nhưng không dám lên tiếng.
Vì lo sợ.
Ba chỉ đồng ý tha cho tôi nếu tôi nói trước.
Báo đài rằng mình bị Thiền Nam bắt cóc.
Giam giữ lúc mọi người vào tìm.
Nhưng những thầy trong thiền am.
Chỉ là đang giấu tôi.
Mẹ của tôi cũng chấp nhận hùa theo.
Bởi mẹ là người bình thường.
Cũng phải chịu sự hành hạ của ba.
Nên rất lo sợ, không dám cãi lời.
Đồng thời cô cũng cho rằng.
Bản thân đã đủ tuổi để được tự do.
Và sống theo con đường mang lại hạnh phúc cho mình.
Tôi đã 22 tuổi.
Luật pháp cho tôi được tự do.
Tôi được sống theo con đường mang lại hạnh phúc cho tôi.
Mà con đường mang lại hạnh phúc cho tôi.
Không phải ở trong ngôi nhà của ba mẹ.
Tại sao tôi không được tự do?
Tôi đã 22 tuổi.
Công an quận Bình Tân xuất hiện.
Tại nhà của gia đình Diễm My.
Là do ngay sau khi cô gái này.
Trở về từ Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Những người ở đó.
Đã đăng clip kêu gọi cộng đồng mạng.
Đến giải cứu cho Diễm My.
Lo sợ có người đến làm loạn.
Công an mới đến bảo vệ gia đình.
Chứ không hề có mục đích canh giữ Diễm My.
Như cô từng nói.
Việc Diễm My trốn đi.
Là do cô gái đã lợi dụng lòng tin của cha mẹ.
Nhờ cha mẹ đưa đi nhập học.
Để thừa cơ trốn thoát.
Sau đó một thời gian.
Báo đài bắt đầu đăng tin.
Về những việc làm phi pháp.
Của Thiền A bên bờ vũ trụ.
tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Tòa nhân dân tỉnh Long An.
Xét xử phúc thẩm.
Bị cáo Lê Tùng Vân.
Và nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
Tại tòa, cha mẹ của Võ Thị Diễm My khẳng định.
ngày mười hai tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Công an huyện Đức Hòa.
Đã mời họ tới trụ sở làm việc.
Và sau đó khuyên Diễm My về nhà.
Cùng với gia đình.
Thông tin Diễm My bị bắt cóc là không đúng.
Cha mẹ Diễm My cũng cho biết.
Trước khi quen biết nhóm người.
Ở tỉnh thất Bồng Lai thì Diễm My.
Là một người con ngoan, học giỏi.
Sau khi quen nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Diễm My bỏ nhà ra đi.
Thường xuyên xin tiền gia đình.
Hơn 2 năm qua, chúng tôi đã nhờ.
Cơ quan chức năng tìm kiếm cháu My.
Nhưng đến nay vẫn chưa biết cháu đang ở đâu.
Sức khỏe ra sao.
Còn sống hay không.
Mẹ Diễm My nghẹn ngào.
Tại phiên tòa lúc đó.